Thực hiện theo quy chế, các tỉnh ủy viên lần đầu tiên trực tiếp đánh giá ban thường vụ và trực tiếp góp ý, chấm điểm các đồng chí trong thường trực tỉnh ủy.
Nội dung đánh giá và chấm điểm đều gắn với việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, góp phần tạo không khí dân chủ, công khai trong đánh giá cán bộ.
Khâu đánh giá vì thế cũng sát hơn, giảm dần được bệnh hình thức, nể nang. Đáng chú ý, việc phân cấp thẩm quyền đánh giá được đẩy mạnh.
Thường vụ là quản lý là khoảng 500 cái cán bộ.
Theo cái hướng dẫn thì đến cái cuối năm, định kỳ hàng năm thì cấp có thẩm quyền phải nhận xét đánh giá.
Thì nay khi mà phân cấp thẩm quyền, ví dụ phân cấp là ủy viên thường vụ huyện ủy thì sẽ phân cấp cho ban thường vụ huyện ủy nhận xét đánh giá.
Thì đến nay là cái số lượng mà nhận xét đánh giá thì đối với thường vụ thì chỉ còn lại 90 trường hợp.
Thì như vậy nó giúp cơ quan tham mưu có điều kiện để tham mưu nhận xét đánh giá sâu hơn.
Đưa hơn 400 cán bộ ra khỏi phạm vi Ban Thường vụ Tỉnh ủy trực tiếp đánh giá nhận xét, phân cấp thẩm quyền đánh giá số lượng cán bộ này.
Cho các đảng đoàn, ban cán sự đảng, tập thể lãnh đạo, địa phương, đơn vị.
Bước đi mới quyết liệt, hướng đến chiều sâu của công tác đánh giá cán bộ nhận được sự đồng tình và ủng hộ cao.
Có một bước đổi mới khá sâu sắc và toàn diện, đã đánh giá cán bộ thuộc diện Ban Thường vụ Tỉnh ủy quản lý.
Bằng việc đánh giá từ.
Cơ sở đến cấp trên cơ sở và ban thường vụ để xếp loại từng chức danh cán bộ lãnh đạo của các cấp.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy làm rất quyết liệt và rất có hiệu quả.
Để phát huy cao cái năng lực, vai trò trách nhiệm của từng chức danh lãnh đạo của các cấp.
Triển khai thực hiện quy chế đánh giá mới do tỉnh ủy ban hành, các cơ quan, ban ngành địa phương của tỉnh.
Cũng xây dựng quy định đánh giá phù hợp với thực tế và cũng phân cấp thẩm quyền đánh giá.
Chúng tôi có cái sự phân cấp cho Ban Thường vụ chỉ đánh giá một số cái đồng chí nằm trong diện Ban Thường vụ.
Quản lý thôi, còn lại là giao cho xã tự đánh giá và báo cáo kết.
Chúng tôi thấy là một là giảm được cái áp lực, cái thứ hai là cũng là rất là cụ thể, sát thực với thực tế.
Và cái thứ ba nữa là đánh giá theo cái bộ tiêu chí thì.
Nó là mình bước đầu mình đã xác định được cái công việc, cái nhiệm vụ của từng đồng chí trong việc thực hiện cái chức trách nhiệm vụ.
Hôm nay, Đảng bộ xã tổ chức phiên họp kiểm điểm đánh giá xếp loại chất lượng hàng năm đối với tổ chức đảng, đảng viên, tập thể.
Buổi nhận xét đánh giá cán bộ cuối năm 2018 tại xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong.
Việc chia nhỏ các mục tiêu chí và áp thang điểm khiến cán bộ công chức thận trọng và chi tiết trong đánh giá. Chúng tôi triển khai như vậy là rất là đảm bảo thực hiện đúng dân chủ trong Đảng, nguyên tắc tập trung dân chủ và đảm bảo cái sự đoàn kết thống nhất.
các mục tiêu chí và áp dụng các mục tiêu chí các mục tiêu chí các mục tiêu chí
Nhưng mà chưa thực sự là khách quan, có một số là sẽ bị trù dập, nhưng mà sau này đánh giá mà bỏ bằng phiếu kín là thấy rằng là thể hiện qua ý chí nguyện vọng là thấy rõ được cái bản chất của người lãnh đạo.
Các mô hình kinh tế phát triển đúng hướng, hoàn thành tốt các tiêu chí nông thôn mới, đẩy lùi nạn khai thác cát và bảo đảm thu nhập trung bình năm của người dân đạt 40,4 triệu đồng.
Đó là những kết quả nổi bật của xã Triệu Giang trong năm 2015.
Với vai trò nổi bật của người đứng đầu Đảng bộ.
Đồng chí Nguyễn Văn Giai, kết quả đánh giá xếp loại cuối năm, đồng chí đạt mức hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Với tinh thần mạnh dạn, dám nghĩ, dám làm, đồng chí quyết tâm thực hiện tốt việc xây dựng cánh đồng mẫu lớn, phát huy lợi thế địa bàn ven đô, đẩy mạnh phát triển ngành nghề thương mại, dịch vụ trên địa bàn.
Phối hợp giải quyết tốt địa giới hành chính và chú trọng công tác tạo nguồn, phát triển đảng viên mới trong năm 2020.
Ở góc độ cá nhân, đồng chí Nguyễn Văn Giai nhận thấy khâu đánh giá cán bộ đi vào thực chất hơn và quan trọng là tạo cho cán bộ, công chức, nhất là đội ngũ lãnh đạo chủ chốt ý thức trách nhiệm trong việc tham gia đánh giá, xếp loại.
Đánh giá bằng cái thực chất và bằng cái việc làm cụ thể. Quá trình đánh giá được bỏ phiếu kín, đảm bảo một cách là khách quan, dân chủ, công bằng, được đánh giá từ cái tại chi bộ đánh giá cho bản thân.
Rồi thứ hai là tại cán bộ cơ quan, các ban ngành mặt trận và các ban ngành đoàn thể đánh giá cho bản thân, và cái thứ ba đó sau khi đánh giá xong thì được là ban thường vụ huyện ủy là đánh giá.
Thì so sánh ba cái kết quả đánh giá thì đảm bảo đúng theo cái khách quan, dân chủ.
Đánh giá cán bộ thì diện Ban Thường vụ Huyện ủy quản lý. Đối với địa bàn Triệu Phong thì 250 cán bộ.
Trước đây thì đánh giá chủ yếu là định tín trên cơ sở cấp dưới đánh giá đề xuất lên.
Và ban thường vụ xem xét đánh giá phân loại. Hiện nay trên cơ sở cấp dưới vẫn là thực hiện việc chấm điểm.
Rồi tổ chức các cái hội nghị cung cấp để chấm điểm, sau đó ban thường vụ huyện ủy sẽ chấm điểm và đánh giá phân loại cho cán bộ.
Làm như vậy thì công tác đánh giá cán bộ càng ngày đi vào thực chất hơn.
Cho nên cái tỷ lệ cán bộ trước đây là hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ rất cao.
Hiện nay thì tỷ lệ cán bộ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ là theo đúng theo cái quy định 132 của Bộ Chính trị, đó là không quá 20%.
Khi có quy chế mới, ở tất cả các cơ quan, đơn vị của tỉnh Quảng Trị, công tác đánh giá cán bộ đều được thực hiện chặt chẽ.
Đúng quy trình theo nguyên tắc lấy kết quả thực hiện nhiệm vụ được giao và nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Cơ quan đơn vị làm thước đo trong đánh giá.
Nhưng để áp dụng vào thực tế địa phương, các cấp ủy và tổ chức đảng lại có cách làm riêng, đơn cử như huyện Cam Lộ.
Tiêu chí đánh giá được phân thành 6 khung năng lực cán bộ.
Được điều chỉnh tiêu chí theo hàng năm, bao gồm.
Đối tượng 1, trưởng các ban đảng, chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện.
Đối tượng 2, tránh phó tránh văn phòng, phó các ban đảng, giám đốc, phó giám đốc trung tâm bồi dưỡng chính trị huyện.
Đối tượng 3, trưởng công an quân sự huyện.
Đối tượng 4, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, trưởng phó các đoàn thể chính trị xã hội cấp huyện.
Đối tượng 5, trưởng phó các phòng, ban, đơn vị sự nghiệp trực thuộc Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện.
Đối tượng 6, bí thư, phó bí thư, ủy viên thường vụ Đảng ủy, chủ tịch, phó chủ tịch Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, chủ tịch Ủy ban mặt trận xã thị trấn.
Cùng với đó, huyện đã lượng hóa các tiêu chí đánh giá theo ba nhóm.
Nhóm rèn luyện bản thân, nhóm thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, nhóm lãnh đạo, chỉ đạo điều hành.
Bản thân tôi là thấy cái năng lực, chẳng hạn như cái trình độ ngoại ngữ trong cái khung này là có cái chẳng hạn như nói thành thạo thì được đánh giá 5 điểm.
Chẳng hạn như vậy, bản thân hiện nay đang thấy cái trình độ ngoại ngữ và tin học đang còn hạn chế chẳng hạn.
Thì như vậy là mọi người nhìn vào cái năng lực của mình và cái hạn chế điểm đó thì họ sẽ đánh giá thấp chẳng hạn.
Thì mình biết đó để mà mình rèn luyện nâng cao cái trình độ chuyên môn nghiệp vụ đáp ứng yêu cầu của công việc.
Thêm vào đó, ở huyện Cam Lộ, việc đánh giá được thực hiện bằng hình thức chấm điểm trực tiếp.
Qua phần mềm điều hành điện tử của huyện.
Nhờ sự tiện lợi và có tính định lượng cao, việc đánh giá đi vào chiều sâu.
Góp phần nâng cao chất lượng tổ chức cơ sở Đảng và đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Phân thành từng cái tiêu chí nhỏ thì để đánh giá cái cán bộ nó gần hơn, khách quan, chính xác hơn.
Đảm bảo cái việc đánh giá một cách toàn diện, vừa là đánh giá trên xuống rồi vừa đánh giá là chiều ngang rồi đánh giá từ dưới lên.
Thì như vậy là cái việc kết quả thì nó sẽ là.
Đảm bảo về tính khách quan dân chủ trong công tác đánh giá, và đấy là một cái thuận lợi để sau này.
Trên cơ sở cái kết quả đánh giá đó thì là sẽ bố trí rồi sắp xếp theo cái phù hợp đối với người được đánh giá.
Đây là một cái khung mà được xây dựng trên cơ sở là đánh giá một cách khách quan và dân chủ.
Chúng tôi đánh giá qua ba bước.
Bước một là cơ quan thảo luận đánh giá đối với cán bộ mình.
Bước hai là tổ chức hội nghị cán bộ cốt cán.
Để là đánh giá.
Bước ba là cái tập thể lãnh đạo sẽ đánh giá cho cán bộ của mình.
Qua ba bước này thì đạt được các quy định của Trung ương.
Đó là cấp trên đánh giá cho cấp dưới.
Cán bộ cung cấp đánh giá cho nhau.
Cấp dưới đánh giá cấp trên.
Thì chúng tôi căn cứ kết quả đánh giá này để là.
Nhận xét đánh giá cán bộ để đưa vào quy hoạch đào tạo, bồi dưỡng.
Cũng như là đề bạt bổ nhiệm, giới thiệu ứng cử đối với cán bộ của mình.
Việc áp dụng bộ tiêu chí trong đánh giá cán bộ ở các cơ quan đơn vị của tỉnh Quảng Trị.
Bước đầu góp phần khắc phục tình trạng chung chung trong nhận xét đánh giá cán bộ.
Và xác định cụ thể mối liên hệ giữa kết quả của tập thể và trách nhiệm của cá nhân.
Nhờ kết hợp cả phương pháp đánh giá theo nhận xét.
Với phương pháp đánh giá theo tiêu chí và cho điểm.
Nên các kết luận và phân loại cán bộ đúng và sát hơn.
Tuy nhiên, qua thực tiễn triển khai.
Cách đánh giá này cũng đã bộc lộ những điểm chưa hoàn thiện.
Bộ tiêu chí cái lần đầu ban hành.
Cho nên cần phải cụ thể sâu hơn.
Nó đối với nhiệm vụ của từng cái chức danh.
Nó có khác nhau.
Cho nên cần phải nghiên cứu để hoàn thiện, bổ sung cho nó phù hợp.
Và cần phải phát huy và duy trì.
Cái việc là đánh giá theo bộ tiêu chí.
Đối tượng mà tham gia đánh giá là rất là đông.
Cho nên là phải tổ chức cho người được đánh giá.
Có những cái buổi.
Tự đánh giá mình.
Tự nhận xét mình.
Trước những cái đối tượng mà được tham gia đánh giá.
Để họ hiểu rõ hơn về những cái nhiệm vụ của mình.
Cái thứ hai là đối với những người mà tham gia đánh giá.
Thì trong quá trình mà đánh giá đối với đồng chí đồng nghiệp của mình.
Thì cũng nên là có cái sự nhìn nhận một cách là khách quan.
Đừng có cái tư tưởng là đánh cho có.
Như vậy thì cái ảnh hưởng nhiều đến cái kết quả.
Trong cái đánh giá cán bộ.
Mặc dù còn tồn tại những biểu hiện thờ ơ.
Ngại va chạm.
Còn tồn tại những kết quả chưa đúng và đầy đủ về chất lượng cán bộ.
Nhưng sự đổi mới và hiệu quả trong công tác đánh giá cán bộ của tỉnh Quảng Trị rất đáng ghi nhận.
Đó là tiền đề quan trọng.
Có tính đột phá để tỉnh tiếp tục đổi mới.
Nâng cao chất lượng hiệu quả công tác cán bộ.
Thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 7 khóa 12.
Về xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín.
Ngang tầm nhiệm vụ.